Sáng nay 19 tháng 9 tại trụ sở Trung ương Đảng, tập thể Bộ Chính trị đã làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội.
Về công tác chuẩn bị Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 17, nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì cuộc làm việc.
Cùng tham dự có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị, lãnh đạo nhiều ban ngành cơ quan trung ương.
Bộ Chính trị nhấn mạnh cần đánh giá làm rõ vai trò trung tâm của thủ đô là đầu tàu dẫn dắt.
Đồng thời chia sẻ lợi ích với các địa phương trong vùng và cả nước.
Từ đó đề ra chiến lược phát triển thủ đô giai đoạn 2020-2025 là động lực lan tỏa, hạt nhân để gắn kết hiệu quả.
Bền vững và tích hợp được tiềm năng của vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ trong vai trò trung tâm.
Cửa ngõ quốc tế và thể hiện vai trò hạt nhân.
Tiên phong dẫn dắt của Hà Nội.
Phát biểu kết luận cuộc làm việc, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh, đánh giá cao công tác chuẩn bị đại hội của Thành ủy Hà Nội.
Đồng thời lưu ý một vấn đề lớn cần chú trọng trong quá trình lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện mục tiêu nhiệm vụ nhiệm kỳ sắp tới.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước mong muốn Đảng bộ, chính quyền nhân dân thành phố Hà Nội cần nhận thức sâu sắc.
Đầy đủ hơn nữa vị trí, vai trò, vị thế và trách nhiệm của thủ đô và Đảng bộ thủ đô.
Thủ đô Hà Nội, tôi nói lại thủ đô của lương tri và phẩm giá con người nhé, hay lắm, toàn thế giới ta công nhận cả.
Thành phố vì hòa bình cũng là UNESCO công nhận đấy nhé.
Ba lần được thưởng huân chương Sao Vàng.
Để mà khơi dậy cái niềm tự hào, tự trọng, lòng tin và từ đó thấy trách nhiệm của mình.
Chính vì thế, yêu cầu đặt ra đối với Hà Nội không thể như với các địa phương khác mà phải cao hơn các địa phương khác.
Hà Nội phải đi đầu, mẫu mực và muốn như vậy, nhiệm kỳ tới cần phải có những bước chuyển biến mới.
Hà Nội phải là mẫu mực, phải làm gương.
Về tất cả mọi phương diện, nói đến Hà Nội tôi không nghĩ nhiều về kinh tế.
Phải có, dứt khoát phải có một trung tâm kinh tế lớn.
Nhưng mà cái lớn là trung tâm chính trị, trung tâm văn hóa, nơi tiêu biểu về nền văn hóa Việt Nam.
Muốn như thế là xây dựng Đảng, là xây dựng con người, xây dựng tổ chức, kỷ cương kỷ luật.
Làm ăn có bài bản, có kiểm tra, có trách nhiệm.
Nói xong buông xuôi để đấy thì nó không ra được.
Có đúng không ạ?
Phân công trách nhiệm rõ ràng, kiểm tra thường xuyên, làm được thì tôi thưởng, không làm được tôi phạt, vi phạm kỷ luật tôi xử.
Hà Nội phải mẫu mực.
Không biết tôi nói thế có đòi hỏi.
Cao quá không?
Mà không có cách nào khác.
Phải là mẫu mực, phải gương mẫu làm cái này.
Trong công tác nhân sự, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước lưu ý Hà Nội cần xây dựng đội ngũ cán bộ, đảng viên, công chức vững vàng về chính trị.
Trong sáng về phẩm chất đạo đức, làm rõ những bài học kinh nghiệm, bổ sung kế hoạch, lộ trình, giải pháp khắc phục những hạn chế khuyết điểm trong nhiệm kỳ vừa qua.
Có kiểm tra ra cái tiêu chuẩn cán bộ.
Chọn cán bộ.
Và bố trí thế nào cho nó phù hợp đúng vào cái đó.
Người có đủ trình độ, đủ bản lĩnh, phải có nỗ lực cao, quyết tâm lớn, năng động, sáng tạo, làm quyết liệt.
Và phối hợp nhịp nhàng giữa trên với dưới, giữa các bộ phận ở trong Hà Nội với nhau.
Và tôi nhắc lại là không có tự mãn.
Không chỉ thích khen thành tích, thẳng thắn chỉ ra những điều ta chưa làm được.
Với tinh thần tự phê bình và phê bình.
Đây là tinh thần lãnh đạo.
Tôi nói thẳng, nói thật hết những cái đó.
Còn cái bước đi cách làm, các đồng chí suy nghĩ cái cách làm.
Và chọn những người nào đáp ứng được yêu cầu này.
Đủ bản lĩnh, đủ trình độ, đủ phương pháp.
Đoàn kết, các đồng chí Bộ Chính trị nhắc rất nhiều, đoàn kết phối hợp.
Phải với tinh thần tâm huyết như thế thì mới được.
Và truyền cái cảm hứng này vào trong cán bộ đảng viên, trong nhân dân chúng ta.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đề nghị Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội.
Tiếp thu tối đa các ý kiến đóng góp của Bộ Chính trị.
Hoàn chỉnh dự thảo các văn kiện, chuẩn bị thật tốt.
Và tổ chức Đại hội 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội thành công thực chất.
Tạo dấu ấn tốt đẹp trong nhiệm kỳ tới, đưa thủ đô Hà Nội ngày càng phát triển đi lên.